Bộ Công Thương ban hành văn bản gửi các sở công thương, Tập đoàn Điện lực Việt Nam về hỗ trợ giảm giá điện.
Giảm tiền điện cho khách hàng sử dụng điện bị ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Tổng thời gian khách được hỗ trợ giảm giá điện và giảm tiền điện tại các kình hóa đơn tiền điện tháng 5, tháng 6 và tháng 7.
Đối với khách hàng sản xuất và kinh doanh, giảm giá điện ở tất cả khung giá giờ cao điểm, giờ bình thường và giờ thấp điểm.
Với mức giảm 10% so với đơn giá hiện tại.
Đối với hộ sử dụng điện sinh hoạt, giảm 10% đơn giá điện bậc 1 đến bậc 4 dưới 300 kWh một tháng.
Đối với khách hàng là các cơ sở lưu trú du lịch, điều chỉnh giá điện giảm từ mức giá điện áp dụng cho khách hàng kinh doanh dịch vụ.
nay xuống bằng mức giá điện áp dụng cho các hộ sản xuất.
Đối với giá bán buôn điện nông thôn, giá bán buôn điện khu tập thể, cụm dân cư, tổ hợp thương mại dịch vụ sinh hoạt.
Giảm 10% giá bán buôn điện đối với bậc 1 đến bậc 4 của giá sinh hoạt, giảm 10% giá bán buôn điện cho các mục đích khác.
Đối với giá bán buôn điện cho các khu công nghiệp, chợ, giảm 10% đơn giá so với biểu giá bán buôn điện hiện tại.
Tổng số thời gian khách được hỗ trợ giảm giá điện và giảm tiền điện là 3 tháng, bao gồm tháng 4, tháng 5 và tháng 6.
Như vậy, khách hàng sẽ được giảm giá tương ứng tại các kỳ hóa đơn tiền điện tháng 5, tháng 6 và tháng 7.